Tại quầy hàng của gia đình ông Đoàn Văn Hoan ở thôn Bãi Sải, xã Quang Sơn, thành phố Tam Điệp, tỉnh Ninh Bình.
Tổ công tác của phòng cảnh sát điều tra tội phạm về môi trường công an tỉnh đã phát hiện đang bày bán 3 lọ thuốc hoa quả thúc chín tố.
Trên bao bì có ghi chữ nước ngoài, không có tem nhãn phụ đề tiếng Việt, không có hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc.
Đây là loại thuốc bảo vệ thực vật nằm ngoài danh mục được phép kinh doanh và sử dụng tại Việt Nam.
Qua vận động, ông Hoan đã tự giác giao nộp thêm 75 lọ và 52 tuyếp, tương đương 62,51 lít.
Bước đầu, ông Hoan cho biết số thuốc trên được mua của một người bán buôn thuốc bảo vệ thực vật.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra đang hoàn chỉnh hồ sơ để xử lý.